Việc hàng chục hecta dứa chết bất thường tại xã Bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Chiều ngày 20 tháng 3, lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã thành lập một tổ công tác.
Và làm việc với đại diện nhà máy luyện kim màu Tứ Đình để làm rõ phản ánh của người dân.
Về nhận định nguyên nhân dứa chết là do khí thải của nhà máy.
Hiện các cơ quan chức năng của Lào Cai đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm xác định nguyên nhân.
Theo ông Nguyễn Thành Sinh, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Lào Cai.
Bắt đầu từ ngày 21 tháng 3, lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai sẽ tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Để xác định rõ nguyên nhân của việc dứa chết có phải do khí thải hay không.
Nếu kết quả như phản ánh của nông dân sẽ yêu cầu phía doanh nghiệp đền bù.
Và hỗ trợ thỏa đáng cho người trồng dứa chịu thiệt hại.
Trước đó khoảng một tuần, hàng chục hecta dứa ở 6 thôn thuộc xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
Đến kỳ cho thu hoạch bị táp lá, thối lõi, thiệt hại cho người nông dân ước tính hàng tỷ đồng.
Qua đánh giá sơ bộ ban đầu, các cơ quan chức năng cho biết hiện tượng cháy táp lá không phải do sâu bệnh gây ra.